Tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp ông Ba Âm Triều Lỗ.
Bí thư tỉnh ủy Cát Lâm Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh ông Ba Âm Chiếu Lỗ cùng đoàn công tác sang thăm Việt Nam.
Và phối hợp tổ chức thành công các hoạt động trao đổi về hợp tác kinh tế thương mại giữa hai bên.
Khẳng định chính phủ Việt Nam luôn coi trọng và ủng hộ địa phương hai nước tăng cường hợp tác giao lưu hữu nghị.
Trao đổi kinh nghiệm, góp phần thúc đẩy thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc phát triển cân bằng và bền vững.
Bí thư Tỉnh ủy Cát Lâm, ông Ba Âm Triều Lỗ cho biết, tỉnh Cát Lâm luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Với các bộ ngành địa phương của Việt Nam và sẵn sàng tăng cường giao lưu hữu nghị.
Để thúc đẩy hợp tác đi vào chiều sâu trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm.